Những ngày này, người dân trồng quất cảnh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đang tất bật chăm sóc.
Chuẩn bị để kịp cung cấp cho thị trường dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Tại các vườn quất ở xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Nơi được mệnh danh là thủ phủ quất của tỉnh Quảng Nam.
Nhờ lượng mua tăng cao nên người trồng quất ở đây rất phấn khởi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Vụ này, gia đình ông Nguyễn Viết Dũng, thôn Trảng Kèo, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trồng hơn 500 chậu quất cảnh.
Dù thời tiết không được thuận lợi, song với sự đầu tư kỹ lưỡng từ giống, phân bón và công chăm sóc.
Nên có hơn 90% số quất trong vườn của ông cho quả chín đúng dịp Tết.
Ông Dũng cho biết, ngay từ cuối năm 2018, đông đảo thương lái đến từ Đà Nẵng, Gia Lai.
Đã đến tận vườn chọn mua và đặt cọc.
Tuy giá cả không bằng năm ngoái nhưng lượng đặt hàng tăng cao.
Nên ông không còn lo lắng về đầu ra nữa. Đầu tháng 11 bắt đầu với mưa, rồi với đầu với lạnh, mưa lạnh liên tục và đến ngày hôm nay thì gần đầu tháng chột rồi, cũng vẫn còn.
Lạnh. Cho nên cái quật này lòm là đồ là phải có thời tiết nắng ấm, cái quật hắn mới xanh tốt được, hắn tránh được cái bệnh nấm mình rồi. Đó, năm nay đa số thì có vườn còn để lại nhiều quá nhiều vì xanh quá. Cho nên số lượng quật năm nay thì so với cái chỗ mà thì nhận thấy được.
Có cái là cầu xanh quá nhiều mà không biết đến cái ngày mà 20, 25 không biết là có chín kịp hay không. Thì ở nhà vườn này thì tôi làm số lượng 500 cây. Thì.
Còn gần một tháng nữa mới đến Tết Kỷ Hợi, nhưng đến thời điểm này.
Hơn 80% quất cảnh trên địa bàn xã Cẩm Hà đã được thương lái đặt cọc tiền.
Chờ qua rằm tháng Chạp sẽ đến trở đi tiêu thụ hết.
Năm nay, toàn xã Cẩm Hà có hơn 500 hộ trồng quất cảnh trên diện tích 220 hectare.
Với khoảng 54.000 chậu quất cảnh, chủ yếu tập trung tại các thôn.
Trảng Kèo, Bầu Ốc Thượng, Bầu Ốc Hạ, Bến Trễ.
Đối với Cẩm Hà thì cái cây quật là cũng có rất là lâu đời và trở thành một cái truyền thống.
Song song với quá trình phát triển đô thị hóa của địa phương.
Diện tích đất nông nghiệp của bà con thì ngày càng thu hẹp.
Do đó thì cái số lượng và cũng như cái diện tích trồng cây quất cảnh thì sẽ giảm sút lại.
Và đối với địa phương thì cũng đã có nhiều giải pháp.
Và đặc biệt là cũng tuyên truyền hỗ trợ bà con.
Tức là tập trung để nâng cao cái chất lượng.
Cái cây quất cảnh.
Các thương lái cho rằng ngoài điều kiện thổ nhưỡng.
Người trồng quất ở Cẩm Hà, Hội An biết cách chăm sóc, nuôi dưỡng.
Nên quất to quả, chín vàng và có lá màu xanh, thể hiện được sức sống tràn đầy.
Và mang lại tài lộc cho người chơi nên rất được người tiêu dùng ưa chuộng.